Vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 22 tháng 6, tại khu vực cảng Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ cháy dữ dội.
Kèm nhiều tiếng nổ phát lên ở một kho chứa hàng. Ngay trong đêm, gần 400 người thuộc nhiều lực.
Lượng đã được huy động để khống chế vụ cháy, ngăn không để cháy lan, đồng thời di tản dân để bảo.
Đảm an toàn. Đến 2 giờ sáng nay, đám cháy cơ bản được khống chế, hàng ngàn mét vuông kho hàng đã.
Bị thiêu rụi trong vụ cháy này. Gần 23 giờ đêm ngày 22 tháng 6, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Kèm theo nhiều tiếng nổ lớn tại kho chứa thạch cao, nhu yếu phẩm của một công ty nằm gần giao lộ.
Hoàng Diệu, Nguyễn Tất Thành, quận 4. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã huy động
Cán bộ chiến sĩ và hơn 30 xe chữa cháy, một tàu chữa cháy của 7 phòng nghiệp vụ chia thành.
Nhiều hướng khác nhau để tiếp cận đám cháy. Các tuyến đường qua khu vực cũng đã bị phong tỏa.
Để lực lượng chức năng làm nhiệm vụ. Đến gần 2 giờ sáng ngày 23 tháng 6, đám cháy cơ bản đã.
Được dập tắt. Ban đầu xác định nơi phát sinh cháy là ở kho số 1, sau đó lan sang các kho khác thuộc.
Kho Bến Xúc thuộc công ty cổ phần kho vận miền Nam. Diện tích bị cháy là khoảng 5.000 m hai.
Các vật dụng bị cháy chủ yếu là hóa chất, vật liệu xây dựng, tường thạch cao. Vụ cháy không.
Gây thiệt hại về người. Theo lực lượng chức năng, do đám cháy bùng phát lớn nên việc điều tiết nước.
Chữa cháy gặp nhiều khó khăn và có lúc công tác chữa cháy bị gián đoạn. Cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy phải dùng máy hút nước từ sông Sài Gòn để chữa cháy. Hiện các cơ quan chức năng.
Đang điều tra nguyên nhân vụ việc và thống kê thiệt hại.